Hôm nay, kỷ niệm 128 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh tụ vĩ đại, trọn đời hy sinh cho đất nước và hạnh phúc của nhân dân.
Khi nói về cuộc đời Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc, cố Thủ tướng Phạm Văn Đồng.
Một học trò xuất sắc, một cộng sự thân thiết gần gũi của người đã viết, đó là.
Cuộc đời oanh liệt, đầy gian khổ hy sinh, vô cùng cao thượng và phong phú, vô cùng trong sáng và đẹp đẽ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh không chỉ để lại cho dân tộc ta một sự nghiệp cách mạng vĩ đại.
Mà còn để lại cho toàn Đảng, toàn dân ta một di sản cao quý, đó là tấm gương sáng ngời về phẩm chất đạo đức cao đẹp.
Suốt đời hy sinh, phấn đấu quên mình cho đất nước và hạnh phúc của nhân dân.
Đã gần 2 phần 3 thế kỷ trôi qua, nhưng ký ức về Bác Hồ vẫn còn vẹn nguyên trong tâm trí của nhân dân Việt Bắc.
Đó là những người trực tiếp phục vụ Bác, hoặc là những người thậm chí chỉ có thể nhìn thấy Bác.
Từ xa, nhưng tất cả đều trân quý khoảnh khắc được gặp người.
Nhân kỷ niệm 128 năm ngày sinh Hồ Chủ tịch, ngày 19 tháng 5 năm 1890, ngày 19 tháng 5 năm.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi hồi tưởng ký ức về Bác qua những nhân chứng lịch sử.
Tại ATK Định Hóa, Thái Nguyên, một phần của thủ đô kháng chiến từ năm 1946 đến năm 1954. Đến với xóm Pà Trò, xã Phượng Tiến, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên, không ai không biết đến ông Mông Đức Ngô, người nguyên là cận vệ bảo vệ Bác Hồ từ năm 1947 đến năm 1953, nguyên phụ trách tiểu đội bảo vệ Bác, đại đội 32 từ năm 1947 đến năm 1953. Cuối năm 47, tôi được tuyển về đại đội 32 là làm tiểu đội trưởng, phụ trách một tiểu đội chuyên môn bảo.
Để cho ví dụ bác đi họp đi hành ở đâu ấy. Những ký ức về Bác Hồ không chỉ là ký ức của một vị lãnh tụ.